Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, trong 2 ngày 18 và ngày 19 tháng 4, các đơn vị y tế trên địa bàn đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm nhanh cho các tiểu thương tại 5 chợ đầu mối của Hà Nội.
Kết quả cho thấy hơn 1.000 mẫu xét nghiệm đều cho kết quả âm tính với COVID-19.
Đây là các mẫu xét nghiệm được lấy trong 2 ngày cuối tuần vừa qua tại 5 chợ đầu mối: chợ Đền Lừ, chợ Long Biên, chợ Hà Vĩ, huyện Thường Tín, chợ Yên Sở và chợ Ngã Tư Sở.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, đến nay tổng số mẫu bệnh phẩm đã xét nghiệm của cả nước là hơn 206.000 mẫu, trong đó riêng của Hà Nội là hơn 73.000 mẫu.
Tỷ lệ người dân được xét nghiệm sàng lọc tại Hà Nội cao gấp 4,3 lần tỷ lệ chung của cả nước.